Bộ Y tế chủ trì phối hợp với các cơ quan rà soát lại quy trình vận chuyển, bảo quản, tổ chức tiêm vaccine, đánh giá chính xác, khách quan, khoa học các sự cố xảy ra để truyền thông kịp thời, đúng bản chất, kiến nghị rút kinh nghiệm và xử lý nếu có sai phạm.
Bám sát tiếp thu các ý kiến đóng góp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội để kịp thời đề xuất, tháo gỡ về thể chế các khó khăn vướng mắc liên quan đến nghiên cứu, chuyển giao công nghệ, sản xuất, cấp phép vaccine, thuốc điều trị COVID-19, chủ động hơn.
Trong dự báo nhu cầu về số lượng, loại thuốc điều trị COVID-19 cho cả nước để có phương án mua, kể cả mua tập trung và phân bổ, sử dụng phù hợp với yêu cầu điều trị, bảo đảm công khai, minh bạch theo cơ chế thị trường, chống mọi biểu hiện hành vi tham nhũng, lãng phí, tiêu cực, có cơ số dự phòng cho tình huống dịch diễn biến xấu đối với các loại thuốc thiết yếu.
Soạn thảo thư của Thủ tướng Chính phủ gửi chương trình tiếp cận toàn cầu vaccine COVID-19 COVAX để đề xuất việc sử dụng vaccine do COVAX tài trợ.
Tiêm cho các đối tượng khác ngoài đối tượng đã cam kết. Tiếp theo chương trình là tin tức liên quan đến một F0 tự ý bỏ trốn khi đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Ngày 8 tháng 12, cơ quan chức năng đã phối hợp xác minh thông tin bệnh nhân là ông TVT, sinh năm 1966, địa chỉ tại xã Hiệp Cường, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Cụ thể trường hợp này của ông TVT sinh năm 1966, địa chỉ tại xã Hiệp Cường, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Bệnh nhân có tiền sử sơ gan cổ trướng, viêm gan B, uống rượu nhiều.
Bệnh nhân có xét nghiệm SARS-CoV-2 dương tính ngày 5 tháng 12, được chuyển Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương điều trị cùng ngày.
Hồi 3 giờ sáng ngày 8 tháng 12, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương phát hiện bệnh nhân đã mang theo đồ đạc cá nhân, mặc quần áo bệnh viện bỏ trốn.
Bệnh viện đã huy động lực lượng để tìm bệnh nhân.
Cùng với đó, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã thông báo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hưng Yên, Công an thành phố Hà Nội, Công an tỉnh Hưng Yên, Công an xã Kim Trung về trường hợp này để phối hợp giải quyết.
Quý vị thân mến, theo lãnh đạo CDC Hà Nội, hiện Hà Nội đang điều trị hơn 5.600 bệnh nhân COVID-19, trong khi kế hoạch dự phòng từ 50.000 đến 100.000 bệnh nhân.
Điều này khiến nhiều người lo lắng liệu bệnh viện ở Hà Nội có nguy cơ quá tải hay không.
Một tuần gần đây, Hà Nội liên tục ghi nhận các ca mắc mới COVID-19 tăng nhanh từ hơn 400 lên gần 800 ca, trong đó khoảng 200 ca mắc ngoài cộng đồng mỗi ngày.
Đơn cử, ngày 8 tháng 12 ghi nhận 709 ca mắc mới COVID-19 với 243 ca cộng đồng, 329 ca tại khu cách ly, 137 ca tại khu phong tỏa.
Số ca mắc tăng nhanh trong những ngày qua khiến nhiều người lo ngại Hà Nội liệu có quá tải điều trị bệnh nhân COVID-19.
Liên quan đến vấn đề trên, trao đổi với báo Giao thông.
Ông Khổng Minh Tuấn khẳng định hiện Hà Nội đang điều trị hơn 5.600 bệnh, trong đó đã có phương án 50.000 và 100.000 bệnh nhân.
Bác sĩ Nguyễn Lan Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Thanh Nhàn, được phân công ở tầng điều trị 3 với 250 giường ICU để điều trị bệnh nhân nặng.
Tuy nhiên, hiện nay có khoảng hơn 100 bệnh nhân đang điều trị, trong đó có 50% bệnh nhân nặng, còn lại bệnh nhân trung bình.
Nhưng thuộc đối tượng nguy cơ cao với nhiều bệnh nền, cao tuổi, khó vận động, béo phì.
Hiện nay có hiện tượng người dân tự xét nghiệm phát hiện dương tính và tự tìm đến bệnh viện.
Điều này khiến chúng tôi quá tải việc vận chuyển bởi các bệnh nhân đều test nhanh khi đến đây.
Lại được test PCR để khẳng định nếu dương tính, chúng tôi phân loại hầu hết bệnh nhân nhẹ nên thêm công việc đưa bệnh nhân về lại tuyến điều trị phía dưới.
Chính vì vậy, để giúp chúng tôi giảm tải, dồn sức điều trị bệnh nhân nặng, các người dân khi có nghi ngờ mắc covid mười chín.
Nên liên lạc với các trung tâm y tế quận huyện, phường xã để được làm xét nghiệm khẳng định và phân loại điều trị phù hợp.
Đồng thời bớt tự ý di chuyển, giảm nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng.
Bà Hương cho biết, tương tự tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cũng mới tiếp nhận khoảng 150 bệnh nhân trên số giường được giao 250.
Theo nhận định của ông Nguyễn Văn Thường, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, dù ca mắc tăng nhưng Hà Nội vẫn đáp ứng tốt công tác điều trị.
Với khoảng 6.000 bệnh nhân đang điều trị như hiện nay.
Chỉ tính sơ khả năng tiếp nhận tại các khu điều Đền Lừ 2.000, khu Thượng Thanh 2.000, ký túc xá Phenica 600.
Bên cạnh đó còn có sự chuẩn bị với hơn 3.000 giường tại các bệnh viện ở Hà Nội, cùng một số điểm ra Hoàng Mai, Hà Đông cũng đang khởi động.
Hà Nội có đủ khả năng bố trí khoảng 12.000 giường điều trị COVID-19, trong khi hiện nay con số điều trị khoảng 6.000 bệnh nhân.
Do vậy, người dân cần bình tĩnh hợp tác cùng với chính quyền và ngành y tế.
Nhất là khi Hà Nội đang triển khai việc cách ly, điều trị tại nhà.
Với bệnh nhân COVID-19 thể nhẹ hoặc không có triệu chứng, ông Thường nhấn mạnh.
Xin được chuyển sang các thông tin về diễn biến dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện tại thành phố Hồ Chí Minh đang có 84.643 ca nhiễm COVID-19 đang được cách ly chăm sóc điều trị.
Theo các báo cáo hoạt động thì số bệnh nhân chuyển nặng và tử vong vẫn đang tiếp tục tăng.
Vậy chúng ta cần làm gì để bảo vệ nhóm người đang có nguy cơ?
Trước tình hình số ca mắc mới nặng và tử vong gia tăng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm vừa có hướng dẫn bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Trước dịch covid mười chín.
Người trên 50 tuổi, đặc biệt là trên 65 tuổi, người có bệnh nền là những người thuộc nhóm nguy cơ.
Cần được ưu tiên bảo vệ nhằm hạn chế mắc covid mười chín.
Cũng như giảm khả năng bệnh diễn tiến nặng và tử vong.
Người thuộc nhóm nguy cơ cần làm gì để hạn chế nguy cơ mắc covid mười chín?
Đó là thường xuyên rửa tay, chỉ ra khỏi nhà khi thật sự cần thiết.
Khuyến khích thường xuyên đeo khẩu trang ngay khi ở nhà.
Khi ra khỏi nhà phải đeo khẩu trang đúng cách, giữ khoảng cách tiếp xúc an toàn với người khác.
Tránh những nơi đông người, tiêm vaccine khi đến lượt.
Người thân, người chăm sóc cần làm gì để bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ?
Đó là rửa tay thường xuyên, đeo khẩu trang, giữ khoảng cách, hạn chế tụ tập.
Tiêm vaccine ngay khi đến lượt, đeo khẩu trang khi chăm sóc và tiếp xúc với người thuộc nhóm nguy cơ.
Rửa tay bằng nước sạch và xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn tay trước và sau khi chăm sóc.
Khi có các triệu chứng nghi mắc covid mười chín, khai báo ngay với y tế địa phương.
Để được hướng dẫn cách ly, xét nghiệm, điều trị.
Người thuộc nhóm nguy cơ cần làm gì khi mắc covid mười chín?
Nếu có kết quả xét nghiệm dương tính, thông báo ngay cho trạm y tế nơi cư trú.
Để được theo dõi và cấp phát ngay thuốc kháng virus Monupiravir, gói thuốc C và thuốc hạ sốt.
Nâng đỡ thể trạng gói thuốc A và thuốc kháng viêm, kháng đông, gói thuốc B cho người F.
Tuân thủ chỉ định điều trị theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Tăng cường sức khỏe bằng dinh dưỡng hợp lý, tinh thần thoải mái.
Tiếp tục điều trị bệnh nền nếu có theo chỉ định của bác sĩ.
Trong bối cảnh dịch diễn biến phức tạp, sự xuất hiện biến chủng Omicron khiến nhiều đại biểu lo lắng.
Và tập trung chất vấn về việc chuẩn bị kịch bản ứng phó của thành phố.
Trong đó quan trọng nhất là củng cố, nâng cao năng lực hệ thống y tế cơ sở.
Ngày hôm qua, ngày 8 tháng 12, ngày làm việc thứ hai của kỳ họp thứ tư Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Khóa 10 tập trung chất vấn Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Văn Mãi cùng giám đốc hai sở y tế và kế hoạch đầu tư.
Cơ chế chính sách nào giữ chân nhân viên y tế cơ sở trước làn sóng xin nghỉ việc, khắc phục việc thiếu bác sĩ?
Và thu hút bác sĩ về làm việc ở trạm y tế được nhiều đại biểu chất vấn cả Chủ tịch UBND thành phố và Giám đốc Sở Y tế.
Trao đổi lại, Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Văn Mãi cho hay, dịch COVID-19 vẫn chưa kết thúc.
Và còn diễn biến phức tạp, nhất là biến chủng.
Mới xuất hiện ở nhiều quốc gia trong những ngày qua nên đòi hỏi tp hcm không được lơ là chủ quan.
Về củng cố y tế cơ sở, ông Mãi cho hay, Bộ Y tế đã thống nhất cho Thành phố Hồ Chí Minh lập đề án thí điểm tổ chức trạm y tế.
Theo quy mô dân số, việc này giúp giải quyết hạn chế về biên chế nhân viên y tế hiện không đáp ứng được yêu cầu chống dịch.
Theo ông Mãi, nếu đề án triển khai ngoài trạm y tế cơ hữu, thành phố sẽ huy động các đơn vị tư nhân.
Lực lượng nhân viên y tế nghỉ hưu để đảm bảo vận hành ngay các trạm y tế lưu động.
Các xã phường có dân số đông có thể có nhiều trạm y tế lưu động để đáp ứng công tác chống dịch.
Về thu hút nhân sự cho các trạm y tế, Giám đốc Sở Y tế thành phố Tăng Chí Thượng cho biết.
Ngành y tế thành phố đang kiến nghị cơ chế cho sinh viên ngành y vừa tốt nghiệp về thực hành tại trạm y tế phường xã.
Trong 12 tháng và 6 tháng còn lại thực hành ở bệnh viện.
Cơ chế này khác với quy định hiện nay buộc sinh viên ngành y tốt nghiệp.
Phải thực tập 18 tháng tại bệnh viện tuyến thành phố hoặc quận huyện mới được xét cấp chứng chỉ nghề.
Nếu kiến nghị được thông qua, mỗi năm có khoảng 500 bác sĩ trẻ về làm việc tại các trạm y tế.
Ngành y tế cũng đề xuất hỗ trợ bằng 1,5 lần lương tối thiểu vùng, khoảng 6 triệu cho các bác sĩ về trạm y tế.
Chúng tôi rất mong đề xuất sớm hiện thực để luôn có lực lượng bác sĩ trẻ ở y tế cơ sở, ông Thượng chia sẻ.
Ngoài ra, theo ông Thượng, ngành y tế cũng đề xuất tăng định biên nhân sự cho trạm y tế phường xã.
Thay vì mỗi trạm y tế tối thiểu có 5 nhân viên, tối đa 10 nhân viên như hiện nay.
Thì đề xuất tăng gấp đôi, lần lượt tối thiểu 10, tối đa 20 nhân viên.
Xin được chuyển sang các thông tin về diễn biến dịch COVID-19 tại miền Trung.
Quý vị thân mến, trong 24 giờ qua tại miền Trung, tình hình dịch bệnh diễn biến hết sức phức tạp.
Một số nơi phát hiện chùm ca mắc cộng đồng, nguy cơ lây lan rộng, đặc biệt là tại Thanh Hóa.
Thanh Hóa ghi nhận 219 ca mắc mới, 124 trường hợp phát sinh trong tỉnh với 6 ca cộng đồng và 95 trường hợp trở về từ các tỉnh thành phố khác.
Đây là ngày phát hiện số ca mắc cao nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, địa phương này ghi nhận 3.368 bệnh nhân COVID-19, 2.149 người được điều trị khỏi được ra viện, 12 bệnh nhân tử vong.
Nghệ An phát hiện 112 trường hợp dương tính SARS-CoV-2, 20 ca cộng đồng, 81 ca không có triệu chứng.
Các ca cộng đồng được phát hiện tại Yên Thành, thành phố Vinh, Quỳ Châu, Tân Kỳ, Con Cuông và Quỳnh Lưu.
Ngày tám tháng mười hai thêm 61 bệnh nhân khỏi bệnh và ra viện, không ghi nhận ca tử vong.
Nghệ An đang điều trị 1.139 ca covid mười chín.
Trong ngày hôm qua, số ca dương tính SARS-CoV-2 tại Quảng Bình tăng đột biến với 116 ca.
Chủ yếu liên quan đến chùm ca bệnh của một công ty đóng trên địa bàn huyện Bố Trạch, chiếm 96 trên 116 ca.
Trong số các ca mắc mới, 38 ca cộng đồng.
Trong ngày thêm 27 bệnh nhân khỏi bệnh và xuất viện.
Chiều qua, Thừa Thiên Huế thêm 156 ca dương tính SARS-CoV-2, 14 ca tại khu cách ly tập trung.
Một ca giám sát y tế tại nhà, 32 ca F1 đang thực hiện cách ly tại nhà và 109 ca cộng đồng.
Các ca mắc COVID-19 trong cộng đồng địa chỉ tại thành phố Huế, thị xã Hương Thủy và hai huyện Phú Lộc, Phú Vang.
Tính đến nay, toàn tỉnh ghi nhận 5.730 ca F, bao gồm cả số bệnh nhân nơi khác chuyển đến Bệnh viện Trung ương Huế điều trị.
Tiếp theo chương trình là phần tin tức COVID-19 trên thế giới.
Ngày 8 tháng 12, WHO cho biết Omicron đã xuất hiện ở 57 quốc gia và số lượng bệnh nhân nhập viện có thể tăng lên khi biến thể này tiếp tục lây lan.
Ngay cả khi mức độ nghiêm trọng của biến thể này chỉ tương đương hoặc thấp hơn so với Delta, dự kiến số ca nhập viện sẽ tăng lên.
Nếu người bị nhiễm bệnh hơn và sẽ có một khoảng thời gian chênh lệch kể từ khi tỷ lệ mắc bệnh tăng tới khi tỷ lệ tử vong tăng.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo.
Dù vậy, trong báo cáo dịch tễ học hàng tuần, WHO cho biết cần có thêm dữ liệu để đánh giá mức độ nghiêm trọng của bệnh do biến thể Omicron gây ra.
Và liệu các đột biến của nó có thể làm giảm khả năng bảo vệ của vaccine hay không, bao gồm tác dụng của các liều vaccine tăng cường.
Ngày 26 tháng 11, WHO đã tuyên bố Omicron được phát hiện lần đầu tiên ở miền Nam châu Phi là một biến thể đáng lo ngại.
Đây là chủng SARS-CoV-2 thứ năm được phân loại ở mức độ này.
theo who số ca covid mười chín được báo cáo
Ca COVID-19 được báo cáo ở Nam Phi đã tăng gấp đôi trong tuần, tính đến ngày 5 tháng 12, lên hơn 62.000 ca và tỷ lệ mắc tăng rất lớn ở cả Eswatini, Zimbabwe, Mozambique, Namibia và Lesotho.
Tổ chức này nói thêm rằng sự lan rộng của Omicron cùng với việc xét nghiệm tăng cường và tỷ lệ tiêm chủng thấp có thể đóng một vai trò nào đó.
Đề cập đến nguy cơ tái nhiễm, WHO nhận định phân tích sơ bộ cho thấy các đột biến có trong biến thể Omicron có thể làm giảm hoạt động trung hòa của các kháng thể.
Dẫn đến giảm khả năng bảo vệ của miễn dịch tự nhiên.
Còn tại Đức, số ca tử vong ngày hôm qua 8 tháng 12 đã đạt mức kỷ lục với 527 ca.
Đây là số ca tử vong hàng ngày cao nhất được ghi nhận kể từ ngày 18 tháng 2.
Khi Đức báo cáo 534 người chết vì COVID-19, số ca tử vong trung bình trong vòng 14 ngày ở Đức đã tăng 51%.
Nhiều bệnh viện Đức phải vật lộn với số ca nhập viện tăng.
Các bác sĩ cảnh báo những khu chăm sóc đặc biệt ICU có thể sớm vượt qua mức đỉnh điểm của mùa đông năm ngoái.
Xuất hiện của biến chủng Omicron càng làm tăng thêm mối lo cho Đức.
Đức tuần trước áp hạn chế với người chưa tiêm chủng và cấm họ tiếp cận hầu như mọi địa điểm.
Trừ các cơ sở kinh doanh thiết yếu như siêu thị và hiệu thuốc.
Trong bối cảnh ca nhiễm tăng mạnh gần đây, lệnh cấm không áp dụng với người đã phục hồi sau nhiễm.
Các lãnh đạo Đức ủng hộ kế hoạch thiết lập quy định tiêm chủng bắt buộc trong những tháng tới.
Nếu được Quốc hội thông qua, quy định có thể bắt đầu có hiệu lực sớm nhất vào tháng 2 năm 2022.
Khoảng 72% dân số Đức đủ điều kiện đã tiêm ít nhất một liều vaccine.
Trong đó 69% đã hoàn thành chương trình tiêm chủng.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 8 tháng 12 cho biết.
Quốc gia đã ghi nhận ca nhiễm biến chủng Omicron và cảnh báo số bệnh nhân nhập viện có thể gia tăng.
Omicron lần đầu được báo cáo ở Nam Châu Phi cuối tháng trước, có khoảng 50 đột biến.
Trong đó 32 đột biến trên protein gai, cấu trúc virus sử dụng để bám dính và xâm nhập tế bào người.
vkpado nhận thông tin
WHO nhấn mạnh cần có thêm dữ liệu để đánh giá độc lực học.
Khả năng tránh né vaccine của Omicron và hiệu quả của vaccine trước biến thể này.
Thế giới đã ghi nhận hơn 268 triệu ca nhiễm, gần 5,3 triệu ca tử vong vì COVID-19.
Sau khi báo cáo lần lượt 630.036 và 7.155 trường hợp mới trong 24 giờ qua.
Dân số thế giới đã tiêm ít nhất một liều vaccine.
Nhưng ở các nước thu nhập thấp, tỷ lệ này mới chỉ đạt hơn 6%.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và quốc tế.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.